Cộng đồng kinh tế Tây Phi ECOWAS đã đặt lực lượng dự phòng của mình trong trạng thái sẵn sàng can thiệp.
Để khôi phục trật tự hiến pháp tại Cộng hòa Niger.
Theo ECOWAS, họ muốn khôi phục nền dân chủ ở Niger theo cách hòa bình.
Nhưng tất cả lựa chọn, bao gồm dùng vũ lực, đều đang được cân nhắc.
Chủ tịch Ủy ban ECOWAS Omar Alieu Touray đã đọc nghị quyết về cuộc đảo chính ở Niger.
Tại cuộc họp bất thường ngày 10 tháng 8 của ECOWAS ở Abuja.
Trong đó có chỉ đạo Tổng tham mưu trưởng Quốc phòng kích hoạt ngay lập tức.
Tất cả các bộ phận trong lực lượng dự phòng ECOWAS.
Tuy nhiên, cũng đồng thời nhấn mạnh tiếp tục cam kết khôi phục trật tự hiến pháp.
Thông qua các biện pháp hòa bình.
Trước đó, trong diễn văn khai mạc hội nghị, Tổng thống Nigeria kiêm Chủ tịch ECOWAS Ebola Tinubu.
Cũng khẳng định lãnh đạo các quốc gia Tây Phi cần thử mọi biện pháp ngoại giao.
Để đảm bảo lập lại trật tự hiến pháp ở Niger.
Coi đây là đường hướng và cách tiếp cận cơ bản của ECOWAS.
Cuộc họp trên diễn ra sau khi thời hạn của tối hậu thư do ECOWAS đưa ra.
Đối với chính quyền quân sự ở Niger đã trôi qua.
Trong tối hậu thư này, lãnh đạo các nước thành viên ECOWAS cảnh báo.
Sẽ có biện pháp can thiệp quân sự nếu các tướng lĩnh tiến hành vụ đảo chính.
Không khôi phục quyền lực cho Tổng thống Mohamed Bazoum trước ngày 6 tháng 8.
Cho đến nay, giới lãnh đạo đảo chính ở Niger chưa sẵn sàng tham gia vào các cuộc đàm phán.
Do cộng đồng quốc tế thúc đẩy.
Tổ chức các quốc gia châu Mỹ OAS đã kêu gọi chính phủ Ecuador tiến hành điều tra kỹ lưỡng.
Vụ ám sát ứng cử viên tranh cử tổng thống Fernando Villavicencio diễn ra vào hôm 9 tháng 8.
Đồng thời triển khai tăng cường các biện pháp an ninh sau vụ việc này.
Phái bộ giám sát bầu cử của OAS ra thông cáo kêu gọi tất cả các ứng cử viên tăng cường biện pháp an ninh.
Và kêu gọi các cơ quan chức năng hỗ trợ để đảm bảo tính trung thực của quá trình bầu cử.
Liên quan đến vụ ám sát ứng cử viên Tổng thống Fernando Villavicencio, Bộ Ngoại giao Mexico.
Đã lên án hành động bạo lực, đồng thời bày tỏ tinh thần đoàn kết với chính phủ và nhân dân Ecuador.
Đại sứ Mỹ tại Quito cũng cho biết, chính phủ Mỹ lên án vụ ám sát và đề xuất hỗ trợ khẩn cấp công tác điều tra.
Ông Villavicencio, 59 tuổi, chính trị gia theo quan điểm trung dung, là một trong 8 ứng cử viên.
Trong vòng đầu tiên của cuộc bầu cử tổng thống, dự kiến sẽ diễn ra ngày 20 tháng 8 tại Ecuador.
Ông đã bị ám sát trong một sự kiện vận động tranh cử tối hôm 9 tháng 8.
Sau khi nhận được nhiều lời đe dọa sát hại trước đó.
Hiện một nghi phạm chính của vụ việc đã bị bắn chết và 6 nghi can khác đang bị giam giữ để điều tra.
Còn tại Nam Phi, chính phủ nước này đã lên án những hành động bạo lực ở Cape Town.
Liên quan tới cuộc đình công do Hiệp hội Taxi Nam Phi Santaco phát động.
Bộ An ninh nước này kêu gọi tất cả các bên liên quan tiến hành đàm phán.
Và tìm một giải pháp ôn hòa để tình hình trở lại bình thường.
Trước đó, trong cuộc họp nội các vào ngày 9 tháng 8.
Chính phủ Nam Phi cũng yêu cầu Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Xem xét các luật mà thành phố Cape Town sử dụng để ứng phó biểu tình.
Và mức độ tương thích của chúng với các luật quốc gia.
Đồng thời tiến hành loại bỏ trong trường hợp có mâu thuẫn.
Nội các cũng chỉ đạo lực lượng cảnh sát Nam Phi và các cơ quan thực thi pháp luật khác.
Kiểm soát tình hình bạo lực nhằm cho phép cư dân di chuyển an toàn đến trường.
Nơi làm việc và các hoạt động hàng ngày bình thường của họ.
Bạo lực tại Cape Town trong những ngày vừa qua đã cướp đi sinh mạng của 5 người.
Gây thiệt hại về cơ sở hạ tầng và cản trở nhiều hoạt động xã hội và cá nhân. Said that about 120 suspects had been arrested since Thursday for damaging property, looting and public violence.
Bộ Tài chính Mỹ cho biết sẽ cho phép các thực thể và cá nhân của nước này.
Tiến hành một số giao dịch hành chính nhất định với ngân hàng trung ương của Nga.
Quyết định sẽ có hiệu lực từ ngày 10 tháng 8 và kéo dài cho đến 23 giờ 1 phút theo giờ Việt Nam ngày 8 tháng 11.
Quy định về các giao dịch này cũng được áp dụng đối với Quỹ đầu tư quốc gia Nga và Bộ Tài chính Nga.
Trước đó, Mỹ đã áp đặt các biện pháp trừng phạt nhằm vào Nga theo sắc lệnh hành pháp 14.
Ngày 21 tháng 7, Bộ Tài chính và Bộ Ngoại giao Mỹ đồng thời ra thông báo áp đặt thêm các biện pháp trừng phạt Nga.
Liên quan gần 120 cá nhân và tổ chức nhằm ngăn chặn Moscow tiếp cận các thiết bị điện tử và hàng hóa khác.
Hỗ trợ cho chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Các biện pháp trừng phạt nhắm tới việc làm giảm doanh thu của Nga từ lĩnh vực kim loại và khai thác mỏ.
Làm suy yếu khả năng năng lượng trong tương lai, cũng như giảm khả năng tiếp cận của Nga với hệ thống tài chính quốc tế.
Thiên tai hoành hành ở nhiều quốc gia trên thế giới đang gây ra nhiều thiệt hại về người và tài sản.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin sau đây.
Ngày 10 tháng 8, thống đốc bang Hawaii của Mỹ Josh Green thông báo số người thiệt mạng do cháy rừng dữ dội ở quần đảo du lịch này.
Đã tăng lên 53 và còn có thể tiếp tục tăng.
Cơ quan quản lý tình trạng khẩn cấp Hawaii cho biết các đám cháy bắt đầu bùng phát sáng ngày 8 tháng 8.
Đã thiêu rụi hơn hàng nghìn hecta đất và hơn 1.000 công trình xây dựng.
Gây nguy hiểm cho nhà cửa, cửa hàng và hệ thống điện, cũng như hơn 35.000 người dân trên đảo Maui.
Tới thời điểm này, đây là thảm họa thiên nhiên có số người thương vong cao nhất được ghi nhận tại Hawaii kể từ trận sóng thần năm 1961, khiến 61 người thiệt mạng.
Còn tại Hàn Quốc, theo hãng tin Yonhap,
Một người đã thiệt mạng và một người bị mất tích ở thành phố Daegu, Tây Nam Hàn Quốc do mưa lớn và gió mạnh trong bão Khanun.
Nhà chức trách cho biết, bão cũng gây lụt lội, lở đất và làm hư hại nặng nhiều cơ sở hạ tầng trên cả nước sau khi đổ bộ vào vùng bờ biển Đông Nam sáng ngày 10 tháng 8.
Cục Khí tượng Hàn Quốc KMA cho biết bão đã suy yếu đáng kể sau khi đổ bộ và dự báo sẽ đi qua khu vực biên giới Liên Triều trong đêm.
Và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới vào sáng ngày 11 tháng 8 khi ở vị trí cách thủ đô Bình Nhưỡng 30 km về phía nam.
Trong khi đó, tại Ottawa, Canada, một trận mưa lớn kéo dài do bão kèm mưa đá nhỏ đã quét qua thành phố này vào ngày 10 tháng 8.
Gây ra cảnh lụt úng trên nhiều tuyến phố và làm hàng chục nghìn nhà bị mất điện ở một số khu vực.
Bộ Môi trường và Biến đổi Khí hậu Canada cho biết, cơn bão hiện nay vẫn còn đang rất mạnh và có khả năng tạo ra mưa lớn lên tới 125

cơ quan địa lực ottawa cho biết có khoảng hai mươi bốn hành khách bị mất điện trong thời gian đỉnh điểm của cơn bão
Hiện vẫn còn nhiều hộ gia đình chưa được trở lại sinh hoạt bình thường do mất điện.
Chính phủ Thái Lan cho biết nước này sẽ nới lỏng quy trình xin cấp thị thực visa bằng cách giảm thời gian phê duyệt và các giấy tờ cần thiết nhằm thu hút thêm du khách quốc tế vào nước này.
Theo đó, Bộ Ngoại giao Thái Lan đã đơn giản hóa các thủ tục xin cấp thị thực du lịch, giảm số lượng giấy tờ cần nộp cũng như giảm thời gian xử lý hồ sơ từ 14 ngày làm việc xuống còn 7 ngày.
Bộ Ngoại giao Thái Lan cho biết, nhờ việc tạo thuận lợi cho du khách du lịch và các hoạt động quảng bá hình ảnh đất nước, số lượng du khách nước ngoài tới Thái Lan đã tăng như dự kiến, ngay cả trong mùa thấp điểm.
Theo Bộ Du lịch và Thể thao Thái Lan, trong hơn 7 tháng đầu năm nay, nước này đã đón 15,89 triệu lượt du khách, thu về hơn 663 tỷ bạt, tương đương khoảng 18,92 tỷ đô la Mỹ.
Thái Lan đang trong lộ trình hướng tới mục tiêu thu hút 25 triệu khách du lịch nước ngoài trong cả năm nay, tăng hơn hai lần so với mức của năm 2019.
Dữ liệu vừa công bố của công ty công nghệ chất lượng không khí Thụy Sĩ IQAir cho thấy thủ đô Jakarta của.
Indonesia đứng đầu danh sách các thành phố ô nhiễm nhất thế giới và liên tục có mặt trong danh sách 10 thành phố ô nhiễm nhất toàn cầu kể từ tháng 5 vừa qua.
Người dân Jakarta từ lâu đã phàn nàn về không khí độc hại từ giao thông, khói công nghiệp và các nhà máy điện nhiệt điện than.
Một số người dân đã khởi kiện yêu cầu chính phủ hành động để kiểm soát ô nhiễm không khí và thắng kiện dân sự vào năm 2021.
Tòa án vào thời điểm đó đã phán quyết Tổng thống Joko Widodo phải thiết lập các tiêu chuẩn chất lượng không khí quốc gia để bảo vệ sức khỏe con người.
Tuy nhiên, tình hình dường như không được cải thiện nhiều.
Khi được hỏi về vấn đề ô nhiễm của Jakarta mới đây, Tổng thống Widodo cho biết giải pháp là chuyển thủ đô của đất nước từ Jakarta đến Nusantara.
Indonesia dự kiến chọn Nusantara làm thủ đô mới vào năm sau và ít nhất 16.000 công chức, quân đội và cảnh sát sẽ được chuyển đến đây.